Cơn bão số 4 có tên quốc tế là Podun, dự kiến sẽ đổ bộ vào khu vực Nghệ An đến Quảng Bình của nước ta.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Dự kiến đến 4 giờ ngày 30 tháng 8, vị trí tâm bão cách đất liền tỉnh Nghệ An, Quảng Bình khoảng 120 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km và đi vào đất liền từ các tỉnh Nghệ An đến Quảng Bình.
Với sức gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Từ tối nay ngày 29 tháng 8, ở Nam Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 7, cấp 8, vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Từ đêm nay 29 tháng 8, ở vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Do ảnh hưởng của bão số 4, từ chiều và đêm ngày 29 tháng 8 đến ngày mùng 2 tháng 9 ở Bắc Bộ, Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa to đến rất to, tổng lượng mưa phổ biến cả đợt ở các khu vực Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị từ 250 đến 400 mm.
Thừa Thiên Huế, Hòa Bình, Sơn La, Yên Bái, Phú Thọ 200 đến 300 mm.
Khu vực đồng bằng Bắc Bộ và Đà Nẵng 100 đến 200 mm.
Khu vực Trung Du, vùng núi Bắc Bộ 50 120 mm.